Trong khi đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, các quan chức nước này và Nga đã có cuộc gặp tại Bình Nhưỡng để thảo luận về việc mở rộng hợp tác về kinh tế, khoa học và công nghệ nhằm thực hiện các thỏa thuận mà lãnh đạo hai nước đã đạt được hồi tháng 9.
KCNA cho hay cuộc gặp diễn ra hôm 15 tháng 11 tại Bình Nhưỡng do Bộ trưởng Quan hệ Kinh tế Đối ngoại Triều Tiên Yun Jong Ho và Bộ trưởng Tài nguyên Thiên nhiên Nga Alexander Kozlov chủ trì.
KCNA cho biết hai nước đã ký biên bản cuộc họp, song không công bố thông tin chi tiết.
ngoài ra bộ trưởng thể thao hai nước cũng đã hội đàm tại bình nhưỡng để mở rộng hợp tác và thống nhất kế hoạch trao đổi trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
2024-2026. Phái đoàn Nga do ông Kozlov dẫn đầu đã đến Triều Tiên hôm 14 tháng 11, trong bối cảnh Moscow và Bình Nhưỡng tăng cường hợp tác sau hội nghị thượng đỉnh vào tháng 9.